Sở theo chỉ đạo của Phun Rô Lưu Vong. Do có mâu thuẫn từ trước, vào chiều ngày 7 tháng 4, nhóm của Phạm Huỳnh Nhật Minh, sinh năm 2005, trú tại huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng, gồm 14 đối tượng đã mang theo hung khí.
Chuẩn bị gây gổ đánh nhau với một nhóm khác tại xã Tân Hội, huyện Đức Trọng.
Cụ thể, nhóm của Minh gồm 14 người mang theo dao mã tấu đang chuẩn bị lên đường đi đánh nhau với nhóm khác tại xã Tân Hội.
Do đã chuẩn bị từ trước nên hai nhóm đem theo nhiều hung khí.
Qua công tác nắm tình hình, bám địa bàn nên công an xã Hiệp Thạnh đã ngăn chặn kịp thời.
Tại nhà của Minh thu giữ 12 con dao các loại.
Bảy điện thoại và 7 xe máy.
Nhóm đối tượng này từ 15 đến 18 tuổi đều bỏ học, thường tụ tập gây dối trên địa bàn xã.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hcm vừa phối hợp với Công an huyện Bình Chánh.
Bắt giữ Võ Thị Ngọc Quyền, 47 tuổi, trú tại quận 7 để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản với giá trị lên tới gần 3,5 tỷ đồng.
Quyền là nhân viên dọn vệ sinh tại công ty có trụ sở tại khu dân cư Him Lam, xã Bình Hưng, huyện Bình Chánh.
Vào ngày 5 tháng 4, do thiếu tiền cho nên đối tượng đã nảy sinh ý định mở phá kết sắt trong phòng làm việc của giám đốc để lấy tài sản.
Đối tượng lấy kết sắt mini mang về nhà ở quận 7, sau đó thuê thợ sửa khóa đến nhà để mở kết sắt và lấy nhiều đồng hồ trang sức.
Tổng tài sản ước tính khoảng gần 3,5 tỷ đồng.
Với nhiều thủ đoạn khác nhau từ đơn lẻ đến hình thành băng nhóm có tổ chức, các đối tượng trộm cắp tài sản thường lợi dụng sự sơ hở mất cảnh giác của người dân.
Để ra tay lấy tài sản hàng trăm triệu đồng.
Và trước tình hình trên, lực lượng công an tỉnh Quảng Ngãi đã tăng cường điều tra triệt phá nhiều nhóm trộm cắp chuyên nghiệp gây án liên tỉnh, đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Đối tượng Trần Lê Bi, 28 tuổi, sống ở tỉnh Lâm Đồng, đã có nhiều tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Sau khi gây án ở nhiều tỉnh, đối tượng về Quảng Ngãi thực hiện loạt vụ đột nhập vào siêu thị, bệnh viện, trộm cắp tài sản có giá trị.
Công an thị xã Đức Phổ đã điều tra bắt đối tượng trước khi rời khỏi địa phương.
Còn đây là đối tượng Nhan Đức Hải, chú huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng, đã gây ra hàng chục vụ trộm tài sản ở nhiều tỉnh thành.
Tại tỉnh Quảng Ngãi, đối tượng thực hiện trên 10 vụ trộm nhà dân lấy tài sản.
Thủ đoạn của đối tượng là phá khóa, đột nhập vào nhà dân để tìm tài sản có giá trị trộm cắp.
Nhà người dân nó không có người ở nhà, em đã nảy sinh ý định trộm cắp và em dựng xe ở bên đường và em lẻn vào nhà thực hiện vi trộm cắp.
Đầu năm 2023 đến nay, trên địa bàn Quảng Ngãi xảy ra hàng loạt vụ trộm tài sản hết sức manh động, ban đêm lẫn ban ngày.
Nguyên nhân chính dẫn đến tội phạm trộm cắp tài sản còn xảy ra nhiều là do sự chủ quan, lơ là, mất cảnh giác của người dân.
Người quản lý, bảo vệ tài sản trong các cơ quan, doanh nghiệp và các hộ gia đình như không khóa cổ xe máy, để phương tiện ở những nơi không có người trông coi.
Cửa hàng khóa bằng loại khóa không an toàn, thậm chí quên không khóa cửa nhà hoặc cửa phòng làm việc.
Các cơ quan doanh nghiệp, trường học không có bảo vệ hoặc bảo vệ lỏng lẻo, không lắp đặt hệ thống giám sát an ninh, hệ thống chiếu sáng, tường rào không bảo đảm.

Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tân Kỳ, tỉnh Nghệ An vừa bắt giữ đối tượng Chu Thị Quế.
Trú tại thị trấn Tân Kỳ, huyện Tân Kỳ về tội cho vay lãi nặng với lãi suất gấp 9 lần so với quy định.
Sau một thời gian triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Tân Kỳ đã phá thành công chuyên án cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Bắt giữ đối tượng Chu Thị Quế, thu giữ 42 triệu đồng tiền mặt, 4 quyển sổ tay, một xe mô tô và nhiều giấy tờ liên quan khác.
Bước đầu, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tân Kỳ chứng minh Quế đã cho nhiều người trên địa bàn huyện Tân Kỳ vay tiền theo hình thức thế chấp và tín chấp với lãi suất gấp 9 lần so với quy định.
Làm việc với 7 bị hại đã làm rõ số tiền đối tượng thu lợi bất chính là hơn 300 triệu đồng.
Hiện vụ án đang được công an huyện Tân Kỳ tiếp tục điều tra mở rộng.
Vào dạng sáng ngày 8 tháng 4, hàng trăm cán bộ chiến sĩ thuộc các đơn vị nghiệp vụ gồm Phòng Cảnh sát Hình sự, Phòng Cảnh sát Kinh tế.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, Phòng Kỹ thuật hình sự và Trung đoàn Cảnh sát cơ động.
Đã bất ngờ kiểm tra hai quán bia hoạt động trên phố đi bộ Bùi Viện, phường Phạm Ngũ Lão, quận 1.